Ngày này cách đây đúng 72 năm, ngày 22 tháng 12 năm 1944, tại khu rừng giữa Tổng Hoàng Hoa Thám và Trần Hưng Đạo thuộc Châu Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng, nay là xóm Nà Sang, xã Tam Kim, huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng.
Đội Việt Nam tuyên truyền giải phóng quân được thành lập theo chỉ thị của Chủ tịch Hồ Chí Minh, gồm 34 chiến sĩ, biên chế thành 3 tiểu đội.
Đây cũng chính là đội quân chủ lực đầu tiên của Quân đội Nhân dân Việt Nam và ngày 22 tháng 12 đã được lấy làm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Trong những ngày qua, nhiều địa phương trên cả nước đã diễn ra nhiều hoạt động kỷ niệm sôi nổi.
Tại Hà Giang, hôm qua tỉnh Hà Giang đã tổ chức kỷ niệm 72 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam, 27 năm ngày Hội Quốc phòng toàn dân và trao tặng huân huy chương của nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào cho cán bộ chuyên gia quân tình nguyện Việt Nam.
Cùng với sự lớn mạnh của Quân đội Nhân dân Việt Nam, lực lượng vũ trang Hà Giang luôn phát huy truyền thống anh hùng, trung thành, dũng cảm, sát cánh cùng nhân dân trải qua các cuộc chiến tranh bảo vệ Tổ quốc, bước vào thời kỳ đổi mới, lực lượng vũ trang tỉnh tiếp tục trưởng thành, vững mạnh cả về chính trị, tư tưởng, tổ chức, thực hiện tốt nhiệm vụ được giao.
Trong các cuộc chiến tranh, tỉnh Hà Giang có hơn 700 lượt cán bộ chuyên gia, chiến sĩ quân tình nguyện sát cánh cùng nhân dân Lào.
Ghi nhận công lao đó, dịp này, 143 cán bộ, chiến sĩ quân tình nguyện Việt Nam là người Hà Giang được nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào tặng huân huy chương chống Pháp, chống Mỹ.